Sau nhiều ngày bị người dân phong tỏa, bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã hoạt động bình thường trở lại từ chiều ngày 17.
Dự kiến ngày mai 19 tháng 7, công ty Urenco sẽ thu dọn xong rác tại các điểm tập kết tạm thời.
Vào chiều ngày 17 tháng 7, người dân hai xã Nam Sơn và Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn đã tháo lều bạt, thu dọn bàn ghế để xe chở rác ra vào khu xử lý chất thải Nam Sơn.
Hoạt động thu gom rác được khôi phục như bình thường, tuy nhiên lượng rác ùn ứ sau 4 ngày là rất lớn.
Urenco dự kiến ngày 19 tháng 7 mới thu dọn xong lượng rác thải tại các điểm tập kết tạm thời.